Trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng tại thành phố Hồ Chí Minh có một trường hợp bệnh nhân nhiễm dịch COVID-19 đã tử vong.
Chính quyền tp Hcm đã ngay lập tức lên tiếng phản bác thông tin này, khẳng định cho đến 14 h 30 phút ngày hôm nay 28 tháng 3.
Tại 20 cơ sở y tế đang điều trị các ca nhiễm dịch COVID-19, không ghi nhận trường hợp nào tử vong.
Chiều nay 14 h ngày 28 tháng 3, ông Nguyễn Tấn Bỉnh, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm.
Tại cuộc họp báo, ông Bỉnh cho biết thông tin trên mạng xã hội về việc thành phố Hồ Chí Minh có một ca tử vong vì nhiễm Covid-19 là sai sự thật.
Theo ông Bỉnh, tp Hcm hiện đang điều trị 42 trường hợp, trong đó có 41 người Bộ Y tế đã công bố, một trường hợp phát hiện sáng ngày 28 tháng 3.
Hiện tại sức khỏe của tất cả các bệnh nhân đều ổn định, không cần thở máy, không có người chết như trên mạng xã hội lan truyền.
Giám đốc Sở Y tế thành phố đồng thời khẳng định, thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát tốt tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Không có việc lây nhiễm chéo trong các khu cách ly tập trung.
Thành phố cũng đang cố gắng làm tốt việc xét nghiệm để phát hiện sớm những ca nhiễm trong cộng đồng, truy tìm sớm những người tiếp xúc để cách ly.
Ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông thành phố cũng khẳng định.
Thông tin có người nhiễm Covid-19 tại tp hcm chết là xuyên tạc, sai sự thật.
Sở đang phối hợp với các cơ quan liên quan để làm rõ và xử lý nghiêm các chủ tài khoản đưa tin thất thiệt.
Trước thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội cho rằng.
Đã có một trường hợp bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Chiều nay 28 tháng 3, đại diện Bộ Y tế cũng khẳng định đây là tin giả, tin đồn thất thiệt, gây hoang mang xã hội.
Và cho đến 14 h 30 phút ngày hôm nay, tại 20 cơ sở y tế đang điều trị các ca bệnh COVID-19 không ghi nhận trường hợp nào tử vong.
Khuyến cáo người dân cần tỉnh táo khi đọc và chia sẻ thông tin, tránh bị kẻ gian lợi dụng.